Bộ Y tế yêu cầu rà soát toàn bộ việc tự công bố sản phẩm có thành phần xuyên tâm liên.
Và các sản phẩm ghi công dụng, đối tượng sử dụng liên quan đến phòng điều trị COVID-19.
Để tiếp tục chấn chỉnh các hành vi vi phạm, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân lợi dụng COVID-19.
Để trục lợi, tránh thiệt hại về sức khỏe và kinh tế của người dân.
Cục An toàn thực phẩm đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố ra soát toàn bộ việc tự công bố sản phẩm.
Có thành phần xuyên tâm liên và các sản phẩm ghi công dụng, đối tượng sử dụng liên quan đến phòng.
Điều trị hoặc chữa được bệnh do covid mười chín.
Yêu cầu thu hồi bản tự công bố sản phẩm, thu hồi sản phẩm vi phạm và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công bố công khai cơ sở và sản phẩm vi phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng.